Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức hội nghị tập huấn trực tuyến cho cán bộ cơ quan.
Thuộc Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cấp trung ương, cấp tỉnh huyện năm 2015.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Chủ trì và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Đã nhấn mạnh đến nhiệm vụ trọng tâm mặt trận các cấp triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Đồng thời đề nghị mặt trận các cấp xem đây là nhiệm vụ cần tập trung triển khai quyết liệt.
Tạo bước chuyển biến đột phá đối với công tác mặt trận trong năm 2015.
Chủ tịch Nguyễn Thiện Nhân cho rằng trong quý 1 năm 2017, hệ thống mặt trận từ trung ương đến địa phương.
Đã chủ động xây dựng và ban hành chương trình hành động và kế hoạch thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Bên cạnh đó, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã phối hợp với Hội Nhà báo Việt Nam phát động giải báo chí toàn quốc.
Báo chí với công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí.
Nhằm huy động sự tham gia của báo chí và nhân dân trong đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí.
Tự diễn biến, tự chuyển hóa theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 của Đảng.
Trên cơ sở các vụ việc tiêu cực, tham nhũng lãng phí được báo chí và nhân dân phát hiện.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã chọn một số vụ việc để xem xét.
Kiến nghị các cơ quan có thẩm quyền vào cuộc giải quyết triệt để.
Tạo niềm tin trong cán bộ, đảng viên và quần chúng nhân dân.